Đó là ban hành bộ tiêu chí về xây dựng môi trường văn hóa trong lễ hội truyền thống.
Đặt mục tiêu năm 2024, 70% các lễ hội bảo đảm các tiêu chí.
Cụ thể, hoạt động lễ hội phải phát huy các giá trị truyền thống, lịch sử, văn hóa.
Gắn với xây dựng người Hà Nội thanh lịch văn minh, bảo đảm không lãng phí.
Công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An vừa tiến hành điều tra làm rõ.
Khởi tố 5 đối tượng về hành vi gian lận trong kinh doanh bảo hiểm, trục lợi hơn 1,1 tỷ đồng.
Năm đối tượng này đều làm việc tại các phòng khám khá nổi tiếng trên địa bàn huyện Diễn Châu và thành phố Vinh.
Nhận thấy quá trình chi trả quyền lợi bảo hiểm cho các khách hàng bị gãy xương khá dễ dàng.
Nên đã nảy sinh ý định làm giả hồ sơ bệnh án để trục lợi.
Với mỗi hồ sơ bệnh án bị gãy xương sẽ được công ty bảo hiểm chi trả từ 30 triệu đồng đến 150 triệu đồng.
Khi không có người bệnh thực tế, các đối tượng móc nối với một số cán bộ công tác tại cơ sở y tế.
Có chức năng chụp X quang để chỉnh sửa hình ảnh phim, ký vào các tài liệu khống.
Bước đầu cơ quan công an xác định các đối tượng đã lập giả 15 bộ hồ sơ bệnh án.
Thực hiện 22 yêu cầu chi trả quyền lợi bảo hiểm đối với công ty trách nhiệm hữu hạn Manulife Việt Nam.
Với tổng số tiền đã được chi trả là hơn 1,1 tỷ đồng.
Lực lượng chức năng quận 6 thành phố Hồ Chí Minh đang làm rõ nguyên nhân.
Cháy lớn xảy ra tại đường số 23 phường 11.
Thông tin ban đầu, vào lúc hơn 8 giờ tối qua thì người dân sống trên đường số 23 nghe thấy nhiều tiếng nổ lớn. Yeah.
Lúc này người dân chạy tới thì thấy cục nóng máy lạnh phía sau của một tòa nhà bốc cháy ngùn ngụt.
Nên đã báo lực lượng chức năng.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận 6 đã điều động xe và cán bộ chiến sĩ tới hiện trường.
Khoảng 30 phút sau, ngọn lửa được dập tắt.
Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với 3 đối tượng cùng về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm